6 tháng đầu năm, phạm pháp hình sự trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã giảm 15,7% so với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên, tình hình vi phạm pháp luật của người dưới 18 tuổi lại đang có những diễn biến phức tạp.
Mà nguyên nhân xuất phát từ sự thiếu hiểu biết pháp luật, thiếu kỹ năng xử lý tình huống.
Từ đó đã gây ra những hậu quả đáng tiếc, làm ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đầu năm 2022, Công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương đã bắt giữ 6 đối tượng.
Tất cả đều dưới 18 tuổi, cùng ở huyện Cẩm Giang về tội cướp tài sản.
Tối ngày 11 tháng 1, tại khu vực đường 394 thuộc địa phận xã Cẩm Đông, huyện Cẩm Giang.
Nhóm này đã đi xe máy, sử dụng hung khí nguy hiểm, đuổi theo một nam thanh niên.
Sau đó tấn công đánh nạn nhân rồi cướp một điện thoại di động.
Nhóm này còn đòi cướp cả xe máy của nạn nhân nhưng không giằng được chìa khóa.
Tối ngày 11 tháng 7, tại địa bàn xã Hồng Phong, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Đã xảy ra một vụ án mạng nghiêm trọng.
Nạn nhân là Đặng Văn Huy, sinh năm 2006, vừa học xong lớp 10 của một trường trung học phổ thông trên địa bàn huyện.
Ba đối tượng gây án bị bắt giữ gồm Phạm Quốc Cường sinh năm 2004, Phạm Văn Trang và Nguyễn Thành Long.
sinh năm hai nghìn sáu
Năm, cả ba đều ở xã Đông Xuyên, huyện Ninh Giang.
Cơ quan công an xác định vì Huy tán tỉnh người yêu của Cường nên tối ngày 11 tháng 7.
Cường đã rủ Long, Trang đi xe đạp điện đến nhà văn hóa thôn Đồng Hội gặp Huy để đánh.
Khiến nạn nhân tử vong ngay sau đó.
Theo thống kê, trong 6 tháng gần đây, trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Xảy ra gần 30 vụ với gần 80 trường hợp vi phạm pháp luật liên quan đến người dưới 18 tuổi.
Tập trung vào các hành vi như gây dối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích, trộm cắp tài sản, cướp tài sản.
Trong đó đáng chú ý xảy ra hai vụ giết người.
Đầu tiên là các cháu phải hết sức bình tĩnh để nắm bắt cái vấn đề xem là mâu thuẫn là vấn đề như thế nào.
Qua đó là có thể trao đổi với gia đình hoặc là trao đổi với những người người ta có kinh nghiệm.
Để làm sao có cái đường hướng giải quyết và thông qua các cái gia đình rồi nhà trường rồi các cái đoàn thể.
Tổ chức nhờ những người có uy tín để hòa giải đối với các mâu thuẫn của các cháu.
Chứ không để cái tình trạng là tự các cháu là tụ tập theo các cái nhóm bạn bè chơi với nhau.
Để giải quyết mâu thuẫn bằng các biện pháp bạo lực.
Mặc dù lực lượng công an đã tăng cường công tác tuyên truyền phòng ngừa sai phạm.
Tuy nhiên, do nhận thức pháp luật còn hạn chế nên vẫn có các trường hợp trong độ tuổi dưới mười tám.
Thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Các trường hợp này thường bị kích động.
Lôi kéo bởi các phần tử xấu nên cùng nhau tham gia vào các hoạt động vi phạm pháp luật.
Làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự, nhất là trong những ngày nghỉ cuối tuần.
Và trong giai đoạn nghỉ hè của học sinh sinh viên.
Vì vậy, việc tăng cường công tác quản lý, giáo dục con em học sinh, sinh viên.
Trong giai đoạn nghỉ hè là vô cùng cần thiết.
Bên cạnh đó, các tổ chức đoàn thể tại địa phương cần phối hợp với các lực lượng chức năng có chuyên môn.
Để đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục đạo đức lối sống, ý thức chấp hành pháp luật.
Cho học sinh sinh viên cũng như trang bị các kiến thức kỹ năng về phòng chống bạo lực.
Kỹ năng xử lý tình huống khi xảy ra các mâu thuẫn.
Tín dụng đen tiếp tục là một trong những nhóm tội phạm được lực lượng công an tập trung trấn áp mạnh.
Và bạch tuộc của loại tội phạm này đã lan rộng khắp cả nước, đẩy không ít người dân.
Rơi vào cảnh trắng tay, thậm chí là mất mạng.
Bằng nhiều thủ đoạn tinh vi, các đối tượng này giăng bẫy nhằm vào những người nhẹ dạ cả tin.
Những người túng quẫn, những người không có điều kiện theo dõi thông tin cảnh báo.
Được đăng tải thường xuyên trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Phản ánh của nhóm phóng viên tại tỉnh Kiên Giang.
Công an phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang vừa kiểm tra hành chính.
Ngôi nhà khu số 8 phường An Hòa, phát hiện và tạm giữ các đối tượng gồm Tạ Quốc Hùng, sinh năm 1972, trú thành phố Hà Nội, Lê Quang Tùng, sinh năm 1992 và Bùi Quốc Anh.
Sinh năm 2006, cùng chú tại thành phố Hải Phòng, thu giữ nhiều tài liệu vật chứng có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng. Tại cơ quan công an, ba đối tượng này khai nhận do không có nghề nghiệp ổn định, để có tiền tiêu xài, từ tháng 4 năm 2022, cả ba rủ nhau đến địa bàn tỉnh Kiên Giang thuê nhà để hoạt động tín dụng đen. Các đối tượng đã cho nhiều nạn nhân vay với lãi suất 26% một tháng, tương đương với hơn 312.

có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng

các đối tượng đã cho nhiều nạn nhân vay với lãi suất hai mươi sáu một tháng tương đương với hơn ba trăm mười hai một năm
Tại khóm 3, thị trấn Tri Tôn, tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phối hợp với đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Tri Tôn phát hiện 3 xe ô tô tải có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành dừng các phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện hàng chục nghìn sản phẩm hàng hóa không rõ nguồn gốc, tổng trị giá trên 1,5 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, ba tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nói trên.
Tổ công tác đã bàn giao vụ việc cùng với phương tiện và hàng hóa cho công an huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang tiếp tục điều tra xác minh và xử lý theo thẩm quyền.
Lại có thêm một vụ cháy trong khu dân cư, tiếp tục cảnh báo nguy cơ cháy nổ từ những sinh hoạt hàng ngày.
Cụ thể vào khoảng 4 giờ 30 phút rạng sáng ngày hôm nay đã xảy ra vụ hỏa hoạn tại một quán ăn trên địa bàn phường 1, thành phố Vĩnh Long và hậu quả là một người phụ nữ bị bỏng.
vào thời điểm trên chị nguyễn thị thơ cùng sáu người khác đã bị bỏng
Người khác bật bếp ga để nấu ăn. Tuy nhiên khi bật bếp lên thì có một bình ga bị xì phát cháy.
Lúc này nhiều bình ga kế bên cũng bị lửa bén cháy lan sang nhiều đồ vật khác bên trong quán.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Vĩnh Long đã điều hai xe chuyên dụng cùng 15 cán bộ chiến sĩ phối hợp với công an thành phố Vĩnh Long và công an phường 1 đến hiện trường.
Qua gần 1 giờ chữa cháy, đám cháy được dập tắt hoàn toàn. Vụ hỏa hoạn đã làm chị Nguyễn Thị Thơ bị bỏng, hiện được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hưng Yên vừa ra quyết định truy nã đối với đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm Hứa Thị Thùy, sinh năm 1983, trú tại số 100 Chu Mạnh Trinh, phường Hiến Nam, thành phố Hưng Yên về tội cố ý gây thương tích.

Công an thành phố Hưng Yên kêu gọi bị can Hứa Thị Thủy ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Mọi người dân khi phát hiện đối tượng truy nã phải nhanh chóng báo ngay cho chính quyền địa phương nơi gần nhất hoặc công an thành phố Hưng Yên theo địa chỉ số 6 Bạch Đằng, phường Minh Khai, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Số điện thoại 0913024738, gặp điều tra viên Phạm Ngọc Tiến.
Mọi trường hợp che giấu đối tượng truy nã Hứa Thị Thủy, tùy tính chất mức độ sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.